Cho người bệnh. Tuy số lượng bệnh nhân đến khám chữa bệnh ngày càng tăng, nhưng bệnh viện vẫn đáp ứng tốt, duy trì chất lượng chuyên môn về khám điều trị và liên tục hạ thấp tỷ lệ tử vong. Đồng thời, bệnh viện cũng giải quyết tốt các chế độ chính sách với gia đình thương binh, liệt sĩ, gia đình bệnh nhân nghèo.
Ban giám đốc bệnh viện đã tập trung cao cho công tác đào tạo cán bộ.
Việc đào tạo không chỉ tập trung nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ mà cả quản trị bệnh viện, ngoại ngữ, kỹ năng giao tiếp.
Hàng năm, bệnh viện cử trên 100 cán bộ theo học các lớp đào tạo dài hạn và ngắn hạn.
Tại các trung tâm y học tiên tiến trên thế giới và tham gia các hội nghị quốc tế.
Trước khi dự lễ kỷ niệm, Thủ tướng đã đi thăm hỏi và động viên các gia đình bệnh nhi đang nằm điều trị tại bệnh viện.
Tối ngày 12 tháng 7, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã về tới Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Trung Quốc, theo lời mời của Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc.
Chủ tịch Nhân đại, Chủ tịch Quốc hội Lật Chiến Thư.
Chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân có ý nghĩa quan trọng trong việc duy trì giao lưu cấp cao giữa hai đảng.
Hai nhà nước, góp phần củng cố và tăng cường tin cậy chính trị, phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc Lật Chiến Thư đã tập trung trao đổi các biện pháp nhằm tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Thỏa thuận hợp tác đã ký năm 2015 giữa Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Trung Quốc.
Thưa quý vị, sáng nay.
Thành phố Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm đón nhận danh hiệu thành phố vì hòa bình.
Mươi năm trước, vào ngày 16 tháng 7 năm 1999, người dân cả nước nói chung và người dân thủ đô Hà Nội nói riêng đã rất vinh dự.
Tự hào khi Hà Nội được UNESCO vinh danh là thành phố vì hòa bình tại thủ đô La Paz, Bolivia.
Cho đến nay, Hà Nội vẫn là thủ đô duy nhất của khu vực châu Á Thái Bình Dương nhận được danh hiệu này.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tham dự buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết.
Sau 20 năm, thủ đô Hà Nội hôm nay to đẹp hơn, khang trang hơn, không chỉ mở rộng địa giới hành chính, gia tăng dân số.
Hà Nội còn là thành phố đa sắc màu văn hóa, các loại hình kinh tế phát triển mạnh.
Bên cạnh đó, sự nghiệp giáo dục và đào tạo thế hệ trẻ được coi là một ưu tiên trong chính sách phát triển của thành phố.
Hình ảnh Hà Nội là một điểm đến an toàn thân thiện ngày càng được giới thiệu quảng bá rộng rãi và được các tổ chức quốc tế đánh giá cao.
Hà Nội cũng quan tâm đặc biệt đến công tác giữ gìn, bảo tồn các di sản văn hóa, các giá trị truyền thống, tập quán tốt đẹp của văn hóa Thăng Long, văn hóa xứ Đoài.
Ông Nguyễn Đức Trung cho biết, với những thành tiệu trong 20 năm qua, Hà Nội đang trình UNESCO xem xét hồ sơ ứng cử để tham gia vào mạng lưới các thành phố sáng tạo.
Cũng trong sáng nay, 10.000 người đã tham gia đi bộ vì hòa bình, lễ hội đường phố. Bên cạnh đó là các hoạt động văn hóa, thể thao được tổ chức.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang là thị trường lao động lớn nhất của cả nước.
Để đào tạo bồi dưỡng những cán bộ trẻ làm nòng cốt trong khối doanh nghiệp ngoài nhà nước, thành phố đã có nhiều chủ trương chính sách để phát triển Đảng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Anh Phạm Hoàng Minh sinh năm 1987 là một đảng viên trẻ, hiện đây là phó giám đốc phụ trách kinh doanh của công ty cổ phần thương mại cơ khí Tân Thanh.
Với cương vị được giao, anh đã phát huy được sức trẻ, đóng góp công sức và trí tuệ của mình xây dựng công ty phát triển bền vững và làm tốt công tác xây dựng đảng trong công ty.
Được vào Đảng, đội ngũ hàng ngũ của Đảng là một vinh dự rất là lớn đối với cá nhân bản thân em. Em phải luôn có trau dồi bản lĩnh chính trị của mình.
Cũng như là trau dồi về chuyên môn và định hướng để mà phát triển công ty được tốt hơn.
Liên đoàn Lao động Tp Hcm đã có nhiều chương trình bổ ích nhằm đào tạo, bồi dưỡng và phát triển được 80.411 đảng viên, trong đó hơn 20% là đảng viên khối doanh nghiệp ngoài nhà nước.
Các đảng viên trẻ trong các doanh nghiệp tư nhân và doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài hầu hết đã phát huy được hiệu quả, là nòng cốt trong các doanh nghiệp.
Có thể nói đối với Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình thì nguồn phát triển đảng là tương đối phong phú.
Cán bộ công nhân viên đa phần là còn rất tuổi đời còn rất trẻ và những cái nhận thức từ trường đại học rất là sâu sắc, và từ cái nguồn đó thì chúng tôi cũng bồi dưỡng để phát triển thêm.
Hiện nay thì với cái sự nỗ lực thì tổ chức công đoàn cũng đã giới thiệu đoàn viên công đoàn ưu tú để Đảng xem xét kết nạp hàng năm, hình thành nên những cái chi bộ công nhân tại các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Qua đó thể hiện vai trò lãnh đạo của đội ngũ công nhân.
Đối với sự phát triển của doanh nghiệp. Tại thành phố Hồ Chí Minh, khối doanh nghiệp ngoài nhà nước đã đóng góp hơn 40% ngân sách cho thành phố và giải quyết việc làm cho gần 2 triệu người lao động.
Trong đó có sự đóng góp của các đảng viên trẻ trong các doanh nghiệp ngoài nhà nước.
Thủ tướng Chính phủ vừa có quyết định công nhận huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa đạt chuẩn nông thôn mới năm 2015.
đến nay huyện quảng xương đã có hai mươi chín trên hai mươi chín xã đạt chuẩn nông thôn mới

Toàn huyện hoàn thành 9 trên 9 tiêu chí cấp huyện.
Diện mạo huyện Quảng Xương được thay đổi toàn diện, mạnh mẽ, không có nợ đọng xây dựng cơ bản trong xây dựng nông thôn mới.
Nhiều công trình trọng điểm về giao thông, thủy lợi, trường học được xây mới, sửa chữa, nâng cấp đã đưa vào sử dụng.
Tốc độ tăng trưởng giá trị sản xuất hiện nay của huyện đạt 14,3%, tăng 2,5% so với năm 2010.
Kinh tế phát triển theo hướng giảm tỷ trọng nông nghiệp, tăng tỷ trọng công nghiệp, xây dựng và dịch vụ.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 42,5 triệu đồng một người một năm, tăng gấp 3,5 lần so với thời điểm triển khai xây dựng nông thôn mới.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 24,8% năm 2010 xuống còn 3,25% vào năm 2015.
Thực hiện công tác cải cách hành chính hướng về cơ sở.
Trong thời gian qua, Công an huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La đã triển.
Khai nhiều buổi xuống tận cơ sở để tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân trong việc đi lại làm chứng minh nhân dân nhanh chóng.
Việc làm này nhằm phát huy tinh thần sung kích, sáng tạo gắn với xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn và vì nhân dân phục vụ.
Mặc dù vào thời điểm này, bà con đang trong thời kỳ tập trung chăm sóc cho lúa mùa và các cây trồng trên nương.
Nhưng hôm nay, ông Lò Văn Khun tranh thủ gác lại công việc ruộng nương của mình để về nhà văn hóa để được làm chứng minh nhân dân.
Ngay từ rất sớm, tại nhà văn hóa bản Tà Cọ, xã Sốp Cộp, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La, người dân đã có mặt rất đông vì có đoàn công tác của cán bộ chiến sĩ công an huyện vào tận cơ sở để làm thủ tục cấp chứng minh nhân dân cho bà con nơi đây.
Bà con rất là vui mừng, là phấn khởi, ai cũng là xuống là chụp chứng minh được những người thiếu rồi là đầy.
với đặc thù là huyện núi cao biên giới
Với đặc thù là huyện núi cao biên giới, đường xá đi lại khó khăn nên đối với nhiều người dân, việc ra tận trung tâm huyện để làm chứng minh nhân dân gặp khá nhiều trở ngại.
Từ thực tế đó, công an huyện Sốp Cộp đã thường xuyên xuống tận địa bàn, về với các bản vùng sâu, vùng xa để làm công tác này.
Chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm, Công an huyện Sốp Cộp đã cấp gần 1.200 hồ sơ, trong đó cấp mới 598 hồ sơ, cấp đổi 504 hồ sơ.
Ngay từ đầu năm, đội quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện đã chủ động xây dựng kế hoạch đi cấp phát chứng minh thư tại các bản vùng sâu vùng xa.
Và đến trực tiếp tận nhà để cấp phát chứng minh, làm chứng minh nhân dân cho những người già, người ốm yếu, neo đơn không đi làm chứng minh được.
Hành trình về với người dân và những việc làm thiết thực đầy ý nghĩa vẫn đang được những cán bộ chiến sĩ công an thực hiện hàng ngày.
Việc cấp chứng minh nhân dân cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn không chỉ tạo điều kiện thuận lợi cho bà con nhân dân trong cải cách thủ tục hành chính.
Mà còn hết sức thuận lợi cho công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, để lại ấn tượng và tình cảm tốt đẹp trong lòng người dân.
Tiếp theo chương trình, lo ngại về những căn nhà xuống cấp quá niên hạn sử dụng khu phố cổ Hà Nội.
Người dân Đắk Lắk cần chủ động phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình vừa có ý kiến về việc thực hiện tiêu hủy thuốc lá ngoại nhập lậu bị tịch thu là thuốc lá giả.
Thuốc lá không bảo đảm chất lượng và thí điểm bán đấu giá số thuốc lá bảo đảm chất lượng để xuất khẩu ra nước ngoài.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính có văn bản hướng dẫn việc xác định giá khởi điểm để bán đấu giá thuốc lá ngoại nhập.
Lậu bị tịch thu còn chất lượng và sử dụng kinh phí này để tiêu hủy số thuốc lá giả, thuốc lá ngoại nhập lậu không bảo đảm chất lượng.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương, nhất là các địa phương có số lượng thuốc lá ngoại nhập lậu bị tịch thu lớn.
Chỉ đạo lực lượng chức năng phân loại thuốc lá bị tịch thu trên địa bàn, bố trí, sắp xếp kho bãi để bảo quản.
Đồng thời khuyến khích các doanh nghiệp có đủ khả năng được tham gia đấu giá.
Hiện cả nước còn tồn hơn 7 triệu bao thuốc lá ngoại nhập lậu bị tịch thu chưa được xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, sự việc một căn nhà trên phố Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội bất ngờ bị đổ sập vào ngày 2 tháng 7 vừa qua.
Khiến cho nhiều người rất lo ngại về những căn nhà xuống cấp quá niên hạn sử dụng tại những khu phố cổ ở Hà Nội.
Hiện nay, vấn đề cấp bách nhất là làm sao để bảo đảm an toàn cho những người dân đang sinh sống trong những ngôi nhà gần khu phố cổ này.
Theo các cơ quan chức năng thì nguyên nhân ban đầu của vụ sập ngôi nhà tại Hàng Bông được xác định là do ảnh hưởng của thời tiết cùng với tuổi thọ lớn của căn nhà dẫn đến sụp đổ.
Lo ngại hơn nữa đó là hiện nay trên địa bàn quận Hoàn Kiếm tồn tại hàng trăm căn nhà xuống cấp nghiêm trọng, quá niên hạn sử dụng.
Bên cạnh đó, hầu hết những ngôi nhà này đã nằm trong kế hoạch bảo tồn nên muốn xin sửa chữa bảo dưỡng lại gặp rất nhiều khó khăn.
Trong nhà luôn, dột cực kỳ người ta cũng cho sửa.
Ở ngoài nhìn đẹp này thôi nhưng trong nhà còn dột mưa còn phải hứng chậu rồi là đủ các kiểu.
Ta mở cửa sổ ra người ta xin mãi mới được mà còn che mành làm khó khăn, nhà xuống cấp sập xệ đủ các kiểu.
Trải qua nhiều thập niên sử dụng, nền cốt của những ngôi nhà này đều đã xuống cấp, lại chịu thêm áp lực rất lớn khi chủ nhà bất chấp thực tế tiến hành cải tạo, cơi nới, trồng tầng lên từ 1 đến 2 tầng.
Phần lớn những công trình là xây có.